Trong quá trình lập phương án bồi thường hỗ trợ xây dựng một số hạng mục tại dự án khu công nghiệp Nhân Cơ 5.
Cán bộ ở huyện Đắk Lấp của tỉnh Đắk Nông đã chi trả và hỗ trợ tiền đền bù không đúng với số tiền, gây tổng thiệt hại hơn 8,5 tỷ đồng.
Về hành vi vi phạm quy định về bồi thường hỗ trợ tái định cư khi nhà nước thu hồi đất.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Nông đã tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt bị can, khám xét nơi ở, nơi làm việc đối với Lê Văn A.
Chủ tịch Hội Nông dân huyện Đắk Lấp, nguyên Phó phòng Tài nguyên Môi trường huyện Đắk Lấp.
Nguyễn Ngọc Hiệp, Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Nhân Cơ, nguyên Phó phòng Kinh tế Hạ tầng huyện Đắk Rấp.
Phạm Văn Dũng, công chức địa chính xã Nhân Cơ, Lê Văn Ngà.
Nhân viên Ban Quản lý Dự án và Phát triển Quỹ đất huyện Đắk Lấp, nguyên nhân viên Trung tâm Phát triển Quỹ đất huyện Đắk Lấp.
Phan Văn Thời, Phó Giám đốc Ban Quản lý Dự án và Phát triển Quỹ đất huyện Đắk Lấp.
Nguyên Phó Giám đốc Trung tâm Phát triển Quỹ đất huyện Đắk Lấp.
Theo kết quả điều tra ban đầu, trong quá trình lập phương án bồi thường hỗ trợ đối với các giai đoạn.
Giai đoạn 3, giai đoạn mở rộng, giai đoạn nâng cao mức nước lòng hồ số 4.
Giai đoạn trục chính từ quốc lộ 14 vào khu công nghiệp Nhân Cơ, huyện Đắk Rơ Lấp.
Thực hiện không đúng với quy định của pháp luật.
Qua đó đã chi trả tiền bồi thường hỗ trợ cho các hộ dân không đúng quy định với tổng số tiền là hơn 8,5 tỷ đồng.